Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ có những chia sẻ về nguyên nhân, triệu chứng cũng như các phương pháp điều trị căn bệnh này.
Phần đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ có thể cho biết căn bệnh thoát vị bẹn là một căn bệnh như thế nào và nó có thể nhầm lẫn với những căn bệnh nào khác ạ?
Thoát vị bẹn thì có thể gặp ở mọi lứa tuổi.
Thông thường là hai độ tuổi hay gặp nhất là độ tuổi trẻ em và độ tuổi người già.
Thì khi mà có các dấu hiệu thoát vị bẹn thì người ta hay nhầm lẫn.
Với các bệnh lý khác, ví dụ như là bệnh lý người ta nghĩ đơn thuần chỉ là một cái hạch ở vùng bẹn thôi chứ không nghĩ đến đấy là một cái bệnh lý của thoát vị.
Nhiều người đến khám bởi vì người ta khai với chúng tôi là có cái nổi hạch bất thường vùng bẹn, chúng ta không nghĩ đến là có thoát vị bẹn.
Vì thế cho nên dễ nhầm lẫn và dễ bỏ qua triệu chứng và nên không đi khám.
Mà khi mà không đi khám thì thoát vị bẹn có thể gây biến chứng.
Bác sĩ có thể cho biết là nếu như không được điều trị kịp thời thì căn bệnh này có thể gây ra những cái biến chứng ra sao ạ?
Hai biến chứng nguy hiểm của nó là biến chứng kẹt và biến chứng nghẹt.
Tức là khi mà cái tạng ở trong ổ bụng chui qua cái điểm yếu thành bụng, nó kẹt lại và không đi vào được nữa thì nó gây ra tình trạng thiếu máu của cái tổ chức đấy và gây ra hoại tử.
Đây là biến chứng rất nặng nề của thoát vị bẹn.
Đối với căn bệnh này thì hiện nay chúng ta có những cái phương pháp điều trị ra sao ạ?
Về điều trị thoát vị bẹn thì nguyên tắc chung sẽ là phải giải phóng tạng thoát vị và phục hồi lại cái thành bụng bị yếu.
Thì ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì chúng tôi sử dụng phẫu thuật, kể cả mổ mở, kể cả nội soi để điều trị thoát vị bẹn.
Nội soi có thể nội soi cả đường trước phúc mạc, cả đường trong phúc mạc, đầy đủ tất cả các kỹ thuật hiện nay đang có trên thế giới.
Như bác sĩ vừa chia sẻ thì hiện nay chúng ta có hai phương pháp để điều trị căn bệnh này, đó là phẫu thuật nội soi và mổ mở.
Vậy thì so với phương pháp mổ mở thì phương pháp phẫu thuật nội soi có những cái ưu điểm nổi trội như thế nào ạ?
Về phẫu thuật nội soi điều trị thoát vị bẹn thì có khá nhiều ưu điểm so với mổ mở.
Đầu tiên đấy là cái thẩm mỹ, nhất là những người trẻ khỏe thì cái thẩm mỹ cũng khá quan trọng.
Cái ưu điểm thứ hai đấy là về thời gian hồi phục.
Vì phẫu thuật nội soi thì hồi phục sẽ nhanh hơn so với mổ mở và giảm được các cái biến chứng của mổ mở.
Ví dụ như là biến chứng về đau, về nhiễm trùng, về thoát vị tái phát, mổ mở sẽ cao hơn nội soi.
Và rất nhiều ưu điểm khác, ví dụ như là bệnh nhân sẽ tái hòa nhập vào cuộc sống nhanh hơn. Rồi.
Những cái ảnh hưởng về chất lượng cuộc sống, ví dụ như ảnh hưởng về chức năng sinh dục, chức năng tình dục thì sẽ giảm hơn rất nhiều so với mổ mở.
Về phẫu thuật nội soi thì gần như là không có chống chỉ định.
Chỉ chống chỉ định trong những bệnh nhân mà không thể thực hiện phẫu thuật nội soi được.
Ví dụ có những bệnh nội khoa mãn tính, bệnh toàn thân không thể áp dụng cho bơm khí ổ bụng thì không thể ra nội soi được.
Đây chống chỉ định nhất. Chống chỉ định thứ hai là những bệnh nhân vào trong tình trạng thoát vị bẹn nghẹt mà nội soi khả năng thực hiện nó khó khăn thì chúng tôi sẽ phải mổ mở.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Người bị thoát vị bẹn có thể gặp phải các dấu hiệu như xuất hiện các khối phồng vùng bẹn, tăng kích thước khi đứng lâu.
Cùng với đó, người bệnh có thể cảm thấy đau tức khi ho, tập thể dục hoặc cúi xuống.
Cảm giác nóng gian, đau nhói, cảm giác nặng hoặc đầy ở vùng bẹn.
Hiện nay, phẫu thuật vẫn là phương pháp điều trị chính cho thoát vị bẹn.
Có hai hình thức phẫu thuật phổ biến và mang lại hiệu quả cao cho người bệnh nếu được thực hiện bởi bác sĩ có tay nghề cao, đó là mổ mở và mổ nội soi.
Tùy theo tình trạng của bệnh nhân, bác sĩ sẽ chỉ định phương thức phẫu thuật phù hợp.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những bệnh viện lớn hàng đầu của nước ta, được đầu tư trang thiết bị hiện đại đạt chuẩn.
Đồng thời cũng là nơi quy tụ của rất nhiều bác sĩ đầu ngành.
Đặc biệt, tại đây còn ứng dụng dụng cụ robot cầm tay cơ học kết hợp với hệ thống phẫu thuật nội soi 3D 4K ICG Rubina trong phẫu thuật nội soi điều trị các bệnh lý, đem lại hiệu quả cao và giảm chi phí cho người bệnh.
Bên cạnh đó, phương pháp tăng cường hồi phục sau mổ ERAS được ứng dụng hàng ngày cho các bệnh nhân nhằm tăng khả năng phục hồi sớm, giảm tỷ lệ biến chứng sau mổ, nâng cao chất lượng sống cho người bệnh.
Không chỉ gây đau tức, ảnh hưởng sinh hoạt và chất lượng sống, thoát vị bẹn còn có thể đe dọa tính mạng người bệnh nếu biến chứng nghẹt khối thoát vị gây hoại tử, nhiễm trùng nhiễm độc.
Phòng ngừa và điều trị đúng cách rất quan trọng để người bệnh bảo vệ sức khỏe.
Chúng tôi hy vọng những thông tin được chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay sẽ mang lại nhiều hữu ích cho quý vị khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.